Bộ Y tế vừa có công văn gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Cục Quân y, Cục Y tế Bộ Công an và Y tế Bộ ngành, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc triển khai hoạt động tư vấn khám chữa bệnh từ xa.
Công văn của Bộ yêu cầu các cơ sở y tế đẩy mạnh việc tư vấn khám chữa bệnh từ xa, khám chữa bệnh tại nhà, cơ sở y tế tuyến trên chịu trách nhiệm giúp cho cơ sở y tế tuyến dưới và hỗ trợ tư vấn cho người dân trên địa bàn.
Cơ sở y tế tiếp tục sử dụng các phần mềm mà đơn vị đã sử dụng hoặc sử dụng trên các nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin đã được Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế hướng dẫn.
Bộ Y tế giao Cục Công nghệ Thông tin hướng dẫn chi tiết để các địa phương đơn vị thực hiện được thuận lợi và yêu cầu các cơ sở y tế nghiêm túc triển khai tư vấn khám chữa bệnh từ xa thông qua các nền tảng công nghệ thông tin.
Trong quá trình triển khai thực hiện, nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị liên hệ với Cục Công nghệ Thông tin để được hướng dẫn thực hiện.